Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam tại Trường Đại học Y Hà Nội.
Tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng đã trao kỷ niệm chương của Trường Đại học Y Hà Nội cho các giáo sư thế hệ đầu tiên là anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của nhà trường và nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế.
Hiện trường Đại học Y đang bước sang một giai đoạn mới, giai đoạn đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đại học.
Đây là giai đoạn chuyển đổi từ cơ chế quản lý bao cấp sang tự chủ đại học, tự chịu trách nhiệm xã hội quản trị đại học kinh tế tri thức sẽ là đòn bẩy quan trọng sự phát triển của nhà trường trong xu thế hội nhập sâu rộng vào toàn cầu hóa.
Nhà trường giữ vững vị trí trong top 20 trường đại học có công bố quốc tế nhiều nhất và đứng vị trí số 1 với chỉ số trích dẫn trung bình của top các cơ sở giáo dục đại học Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao kỷ niệm chương của Trường Đại học Y Hà Nội cho các giáo sư thế hệ đầu tiên là anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của nhà trường và nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế. Trước khi dự buổi lễ, Thủ tướng đã cùng lãnh đạo thăm phòng truyền thống của trường.